Một đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng chất ma túy và hung khí vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang, thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Vào khoảng 16 h ngày mười tháng 11, ngày 11 tháng 1 năm 2022, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Danh Hoàng Huy.
Đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà.
Qua kiểm tra nơi ở của đối tượng Duy, phát hiện thu giữ 6 gói ni lông có chứa các hạt tinh thể màu trắng.
Nghi là chất ma túy, 9 ống phễu thủy tinh dùng để sử dụng ma túy, một số loại hung khí như đao, kiếm, mã tấu, gậy.
Số tiền gần 6 triệu đồng và một số vật chứng khác có liên quan.
Được biết, Danh Hoàng Huy là đối tượng có tiền sử nghiện ma túy, từng được cơ quan chức năng đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Nhưng vẫn tiếp tục tái nghiện.